Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế vào tối nay cho biết đã có 3.250 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 38.734 ca.
Và trong ngày hôm nay thì ghi nhận 8.624 ca mắc mới, trong đó 4 ca nhập cảnh và 8.620 ca ghi nhận trong nước.
Hiện Việt Nam có 145.686 ca mắc COVID-19, có 4 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.
Đó là Yên Bái, Điện Biên, Quảng Ninh và Bắc Cạn.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 phức tạp, tại thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản chỉ đạo công an thành phố.
Bộ Tư lệnh thành phố và một số sở ngành các địa phương tăng cường kiểm tra các chốt, các tuyến cửa ngõ thành phố.
Xử lý nghiêm các trường hợp không chấp hành quy định phòng chống dịch.